Buộc thực dân Pháp phải ký hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Đông Dương.
Mời quý vị cùng gặp gỡ những chiến sĩ Điện Biên Phủ năm xưa và cùng nghe họ kể chuyện về những năm tháng hào hùng nơi chiến trường.
Chúng tôi tìm gặp lại hai trong số rất nhiều chiến sĩ đã chiến đấu quên thân mình trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm nào.
Đó là Đại tá Bạch Ngọc Giáp, nguyên là Trung đội trưởng Đại đội Pháo binh 806, Tiểu đoàn 954, Trung đoàn Pháo binh 45.
Và Đại tá Nguyễn Xuân Mai ở đại đội 677, tiểu đoàn 536, đại đoàn 315.
Lắng nghe họ kể chuyện về những ngày tháng gian khổ ở mảnh đất bom rơi đạn lạc.
Ta mới thấy hết được ý chí quật cường của người lính quân đội nhân dân Việt Nam.
Đại đội tôi là đại đội pháo binh 806.
Trong chiến dịch Hòa Bình, đại đội tôi được trang bị hai khẩu pháo lấy được của địch.
Ở chiến dịch biên giới, cụ thể là đồn Đông Khê.
Và dùng hai khẩu đó đánh địch ở Hòa Bình khi địch rút chạy khỏi thị xã Hòa Bình.
Cho nên cái trận đó là trận đầu tiên lựu pháo của chúng tôi tham gia chiến đấu đánh đánh giặc Pháp.
Như vậy là đại đội hoàn chỉnh có 4 khẩu pháo lấy được của địch để đánh địch.
Tham gia chiến dịch Hòa Bình, cho nên đến chiến dịch Điện Biên, và vì đã hoàn toàn trang bị bằng vũ khí của địch nên Bộ Chỉ huy chiến dịch quyết định cho lại tôi là sẽ bắn mở màn chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đại đoàn 176 thì có hai trung đoàn vào phía đông Điện Phủ là trung đoàn 174 và trung đoàn 98. Trung đoàn 174 thì là sát với cụm cứ điểm A1, trung đoàn 98 và sát sát cụm cứ điểm C1.
Thì chúng tôi có hai đại đội phòng không dã chiến thì là đi cùng hai cái trung đoàn ấy để bảo vệ cái đội hình bao vây của quân ta.
Thì chúng tôi đã, khi chưa mở màn chiến dịch, chúng tôi đã phải chiến đấu rồi.
Khi mà đã giải phóng A1 xong, nhưng mà cái khu và.
Một số cái cứ điểm ở ven sông Nậm Giấm ngay đầu cầu Mường Thanh ấy là đại đoàn 312 đã giải phóng xong và tiến quân sang đấy.
Thì tất cả chúng tôi là không còn ở dưới hầm hào nữa.
Chúng tôi đều lên mặt đất hết, reo vui. Chiến sĩ tôi cứ lao qua cầu Mường Thanh, cứ bắt sống tướng Đờ Cát, bắt sống tướng Đờ Cát. Đại tội.
Đội tôi thì bố trí ngay đầu cầu Mường Thanh bên này thì tất cả các thứ nó diễn qua trước mặt.
Ôi giời, mừng rơi nước mắt.
Chúng tôi ôm nhau khóc, nhiều đồng chí khóc.
Nhớ đến những đồng đội của mình.
Chúng ta, những thế hệ đi sau luôn hiểu rằng chiến thắng Điện Biên Phủ đã trở thành mốc son lịch sử trói lọi.
Là biểu tượng sáng ngời của dân tộc Việt Nam quật cường, bất khuất, thông minh, sáng tạo.
Là niềm tin của các dân tộc bị áp bức trong cuộc đấu tranh vì độc lập tự do.
Những tấm gương chiến đấu dũng cảm của thế hệ thanh niên trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Mãi mãi là phần quan trọng trong hành trang của mỗi chúng ta trên con đường đi tới tương lai.
Chắc chắn các du khách quốc tế và người dân thủ đô sẽ được thấy một đất nước Italia trong lòng Hà Nội.
Được trải nghiệm và biết đến những tinh hoa của quốc gia có nền văn minh lâu đời tại châu Âu.
Hai nền văn hóa Việt Ý có nhiều điểm tương đồng, đều là hai trong số những quốc gia có nhiều di sản văn hóa thế giới.
Hai dân tộc có tầm nhìn hướng về tương lai.
Chính sự tương đồng này làm cho hai đất nước gần nhau hơn và thêm yêu mến lẫn nhau.
Tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, chương trình Đối tác Thái Bình Dương năm 2019 chính thức khai mạc.
Tham dự buổi lễ có lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên cùng Đại sứ Anh tại Việt Nam và Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại Thành phố Hồ Chí Minh.
PP 19 là hoạt động được tổ chức nhằm đối phó với một trong số các thảm họa thiên nhiên.
Tham dự PP 19, ngoài các chuyên gia của quân đội Hoa Kỳ, còn có chuyên gia đến từ các nước như Australia, Canada, Nhật Bản, Malaysia.
Hàn Quốc, Peru, Philippines, Vương quốc Anh, Thái Lan cùng một số tổ chức phi chính phủ trong và ngoài nước.
PP 19 lần đầu tiên được tổ chức ở tỉnh Phú Yên trong thời gian từ ngày 6 đến ngày 17 tháng 5 với các hoạt động nhân đạo lớn như khám chữa bệnh cho người dân.
Trao đổi chuyên môn về y tế, xây mới sửa chữa trường học và bệnh viện, tham gia giao lưu cộng đồng và tổ chức hội thảo về công tác ứng phó với thiên tai.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, trẻ em.
Là trẻ em gái gặp rất nhiều nguy cơ trong cuộc sống hàng ngày như bị bạo lực hoặc xâm hại, quấy rối.
Để ứng phó trước các nguy cơ này, Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức tọa đàm.
Làm thế nào để con lên tiếng và triển lãm Mẹ, bến đỗ an toàn và bình an cho con nhằm cung cấp những kiến thức, tư vấn, trò chuyện về chăm sóc, giáo dục con.
Đây là một hoạt động hưởng ứng chủ đề năm 2019, an toàn cho phụ nữ và trẻ em.
Tại buổi tọa đàm trong khuôn khổ của ngày hội, các bậc cha mẹ đã thẳng thắn chia sẻ những câu chuyện.
Cũng như những khó khăn khi đối thoại với con dẫn đến tình trạng nhiều trẻ gặp những vấn đề khó nói ở trường học.
Hay bị quấy rối mà không dám chia sẻ với cha mẹ, gây những hậu quả xấu tới sức khỏe thể chất và tinh thần của các em.
Những khúc mắc này đều được các chuyên gia tiếp nhận và trao đổi cùng những thành viên tham gia buổi tọa đàm.
Nhằm giải đáp cho cha mẹ và cung cấp những kiến thức khoa học về những diễn biến.
Tâm lý của trẻ, giúp cha mẹ có thể gần hơn với con em mình.
Song song với tọa đàm là triển lãm Mẹ, bến đỗ an toàn và bình an cho con.
Bên cạnh những kiến thức, thông tin cần thiết chăm sóc con, triển lãm còn kể lại những khoảnh khắc cảm xúc.
Những niềm vui, những bất ngờ, những lo lắng của mẹ trong những năm tháng đầu đời bên những thiên thần của mình.
Triển lãm mở cửa từ ngày 5 tháng 5 đến ngày 12 tháng 5 tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Ngày 6 tháng 5, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Hà Nam phối hợp với Viện Huyết.
Học Truyền máu Trung ương tổ chức khai trương điểm hiến máu cố định của tỉnh.
Điểm hiến máu cố định của tỉnh Hà Nam được đặt tại Hội Chữ thập đỏ tỉnh, thời gian từ 8 giờ đến 16.
H 30 thứ hai của tuần thứ hai và tuần thứ tư hàng tháng. Đây là chủ trương của Ban Chỉ đạo Quốc.
Gia vận động hiến máu tình nguyện nhằm duy trì và thúc đẩy thường xuyên hoạt động hiến máu tình nguyện.

điểm hiến máu cố định của tỉnh huyết học truyền máu trung ương tổ chức khai trương điểm hiến máu tỉnh nguyện tại mỗi địa phương tạo điều kiện thuật lợi cho người tham gia hiến máu cũng như nâng cao hiệu quả công tác tiếp nhận máu

Viện sạch sẽ. Đặc biệt, điều mà công ty quản lý bệnh viện cần hướng đến cuối cùng là chăm sóc.
Toàn diện cho bệnh nhân, làm hài lòng người bệnh. Người bệnh được hài lòng khi được điều trị đỡ.
Bệnh khỏi bệnh, được tiếp đón chăm sóc tử tế ân cần, được công khai minh bạch về tiền viện phí.
Khóa đào tạo lãnh đạo bệnh viện năm 2019 sẽ diễn ra trong một tuần với sự tham gia của lãnh đạo.
Các bệnh viện thuộc các tỉnh phía Bắc.
Tiếp theo chương trình, tăng cường ôn luyện cho học sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện doanh nghiệp đổ chất thải độc hại ra môi trường.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là tới kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
So với năm 2018, kỳ thi năm nay có một số điểm mới, trong đó chú trọng đến việc tăng cường giám sát.
Để bảo đảm kỳ thi được tổ chức an toàn, hiệu quả, công bằng, khách quan.
Tại Lào Cai, các nhà trường đang tích cực đẩy mạnh công tác giảng dạy, ôn luyện.
Để các em học sinh vững tâm lý và kiến thức, phấn đấu đạt kết quả tốt nhất trong kỳ thi.
Bảng đếm ngược đã được dựng lên.
Thầy và trò trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở và trung học phổ thông huyện Bát Xát.
Tỉnh Lào Cai đang nỗ lực chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 sẽ diễn ra trong tháng 6 tới đây.
Ngoài những cái thời gian mà học chính khóa trên lớp.
Thì bọn em tự cân đối thời gian học, như kiểu là buổi chiều nếu mà bọn em học theo ban thì là sẽ học đến 4 giờ 35 phút.
Thì sẽ tranh thủ ngồi lại khoảng 30 phút nữa học, tự học một mình, sau đó mới về tắm rửa.
Tối thì lên lớp sớm hơn các bạn là tầm khoảng 7 rưỡi là trống vào thì em đã lên lớp tầm 7 giờ để tự học rồi ạ.
Ngay từ đầu năm học, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Lào Cai đã triển khai các phương án ôn luyện phù hợp cho học sinh.
Tập huấn về nghiệp vụ tổ chức thi cũng như kỹ năng phòng chống phát hiện gian lận trong thi cử.
Nhất là gian lận sử dụng công nghệ cao. Đặc biệt công tác phân luồng học sinh cũng được đẩy mạnh.
Giúp các em xác định đúng đắn việc chọn trường, chọn nghề phù hợp.
Nhiệm vụ đầu tiên là phải phổ biến, tuyên truyền về thực hiện quy chế để đảm bảo cho một cái kỳ thi nghiêm túc.
Cái yêu cầu thứ hai là tổ chức cái việc ôn tập, luyện tập cho học sinh rất là kỹ càng.
Để các em có được những cái kiến thức, những cái kỹ năng và những cái tâm thế để bước vào trong cái kỳ thi một cách tự tin và đạt được cái kết quả cao.
Năm học 2018-2019, tỉnh Lào Cai có 6.155 học sinh đăng ký ôn thi.
Trong đó có 5.650 học sinh khối trung học phổ thông, 550 học sinh khối giáo dục thường xuyên.
Trước sự hướng dẫn và giảng dạy tận tình của các thầy giáo, cô giáo.
Các em học sinh khối 12 của tỉnh Lào Cai đang tích cực ôn luyện, tự tin bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Theo thông tin từ lực lượng chức năng, vào hồi 7 giờ 45 phút sáng ngày 6 tháng 5, tại trường trung học cơ sở thị trấn Đà Bắc.
huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình đã xảy ra vụ tai nạn làm cho hai em học sinh bị thương nặng.
Được biết, nạn nhân là em Vũ Trung Kiên, sinh năm 2005, trú tại tiểu khu bờ thị trấn Đà Bắc.
Và em Vũ Quang Minh, sinh năm 2005, trú tại xóm Hương Lý, xã Tu Lý, cùng là học sinh lớp 8B.
Theo thông tin ban đầu, trong giờ nghỉ giải lao sau kết thúc tiết học đầu, khi các em học sinh đi xuống sân trường chơi.
Thì bất ngờ một thanh dầm bằng bê tông từ trên tầng 2 khu lớp học bất ngờ nứt vỡ, đổ xuống, rơi trúng người hai em.
Vụ tai nạn làm hai em bị thương nặng.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, ban giám hiệu nhà trường đã gọi xe cấp cứu đưa các em đến trung tâm y tế huyện Đà Bắc.
Do chấn thương nặng nên em Lê Quang Minh đã được chuyển về cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội để điều trị.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tập trung điều tra, làm rõ.
Qua theo dõi, vừa qua, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt quả tang tài xế ô tô mang biển số 51D.
Có hành vi đổ rác thải ra môi trường trên địa bàn tổ 3, ấp 6A, xã Vĩnh Lộc B, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Xe ô tô 51D 4169.

Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật công nghệ Sài Gòn Xanh, quận Gò Vấp, do tài xế Bùi Anh Dũng điều khiển.
Rác thải khoảng 4,5 tấn, bao gồm 90% rác thải công nghiệp như vải vụn, simili, bao bì ni lông dơ bẩn, vỏ bao tải, bột nhựa các loại.
Và 10% còn lại là rác thải sinh hoạt, rất độc hại với môi trường.
Tại hiện trường, ngoài số rác thải bị phát hiện quả tang, lực lượng chức năng còn phát hiện khoảng 5 tấn rác thải công nghiệp không rõ nguồn gốc.
Đã được đổ từ trước.
Với 1.000 m2 chứa chất thải rắn công nghiệp, một số đang được đốt tiêu hủy.
Hiện nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các cơ quan, đơn vị chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước thông tin dư luận bức xúc về nguồn nước sông Cái Lớn thuộc địa bàn thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang bị ô nhiễm thời gian qua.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
và quy trình xử lý nước thải của công ty trách nhiệm hữu hạn mía đường Cồn Long Mỹ Phát.
Qua kiểm tra thực tế và kết quả điều tra ban đầu cho thấy, một trong những nguồn xả thải là nguyên nhân gây ô nhiễm nước sông vừa qua trên địa bàn Long Mỹ.
Có việc xả thải của nhà máy khi sản xuất đường.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn mía đường Cồn Long Mỹ Phát tạm dừng sản xuất.
Những ngày này trên các cánh đồng lúa tại Quảng Bình.
bà con nông dân đang khẩn trương thu hoạch lúa vụ đông xuân hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Mặc dù thời gian vừa qua, tình hình sâu bệnh và hạn hán kéo dài đã làm ảnh hưởng đến nhiều diện tích lúa.
Nhưng bằng các biện pháp chăm sóc thích hợp, lúa vụ đông xuân tại Quảng Bình vẫn đạt năng suất cao.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trên cánh đồng lúa huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, những ngày này, không khí được mùa đang hiện rõ trên khuôn mặt của người nông dân.
Mặc dù trước đó đã có nhiều cảnh báo về khô hạn và những diễn biến bất thường do biến đổi khí hậu.
Nhưng nhờ sự chủ động chống hạn từ trước nên hầu hết các cánh đồng lúa vẫn đủ nước tưới.
Donald Trump. Dù vậy, động thái trên rõ ràng đã ảnh hưởng tới triển vọng chấm dứt cuộc chiến thương mại kéo dài nhiều tháng qua. Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết đang làm rõ tình hình hiện nay và trong.
Thời gian này, Bắc Kinh vẫn sẽ chuẩn bị cho việc cử đoàn đàm phán tới Washington vào ngày 8 tháng.
Năm tới. Tuy nhiên, bộ này không nêu rõ Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc có tham dự vòng đàm.
Phán này hay không. Thông tin trên được đưa ra sau khi có nhiều đồn đoán cho rằng Trung Quốc.
Đang cân nhắc hủy các cuộc đàm phán với Mỹ. Trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống Trump thông.
Báo sẽ tăng thuế đối với 200 tỷ hàng hóa đô la từ Trung Quốc vào ngày 10 tháng 5, đồng thời.
Đe dọa sẽ sớm áp thuế 25% đối với 325 tỷ đô la hàng hóa khác của nước này do đàm phán tiến triển.
Quá chậm. Cũng trong ngày hôm qua, Triều Tiên đã khẳng định khoa học và công nghệ là các nhân.
Tố chính trong sự phát triển kinh tế tự lực của nước này. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh.
Bình Nhưỡng vừa bắn thử một số vật thể, trong đó nhiều khả năng có một vũ khí chiến thuật mới.
Tờ Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận chính thức của Triều Tiên, đăng bài xã luận khẳng định không.
Gì có thể ngăn cản nước này.
Sở hữu một ý chí và định hướng mạnh mẽ, hướng tới việc xây dựng một nhà nước bằng chính sức mạnh của Triều Tiên, trong đó có công nghệ và các nguồn lực.
Bài xã luận cũng mô tả cuộc đấu tranh hiện nay là một trận chiến vĩ đại vững chắc dựa trên sức mạnh của khoa học và công nghệ, đồng thời kêu gọi các nhà khoa học đóng góp lớn hơn nữa cho sự phát triển của đất nước. The military authorities said they are maintaining a strong joint military readiness posture while supporting ongoing diplomatic efforts. Meanwhile,
Bài xã luận được đăng tải 2 ngày sau khi Triều Tiên tiến hành một cuộc diễn tập, trong đó bắn thử nghiệm nhiều vật thể chiến thuật dưới sự giám sát của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Tiếp tục thông tin về vụ tai nạn máy bay Sukhoi Superjet 100 của hãng hàng không Nga khiến cho 41 người thiệt mạng.
Ủy ban điều tra của Nga đang xem xét các nguyên nhân của vụ việc. Tuy vậy, giới chức Nga tuyên bố vẫn chưa có ý định cấm bay đối với dòng máy bay này.
Ủy ban điều tra Nga thông báo cơ quan này đang xem xét các nguyên nhân có.
Thể gây ra vụ cháy trên khoang máy bay gồm kỹ năng chuyên môn kém của các phi công, nhân viên kiểm soát không lưu và nhân viên bảo trì.
Cũng như khả năng máy bay gặp trục trặc kỹ thuật và điều kiện thời tiết xấu.
Hiện hai hộp đen của máy bay cũng đã được tìm thấy và đang được phân tích để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, máy bay Sukhoi Superjet 100 của hãng Aeroflot chở khách hành trình từ Moscow đến Murmansk đã hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay Sheremetyevo do xảy ra cháy trên máy bay.
Vụ cháy đã khiến 41 trên tổng số 78 người có mặt trên máy bay thiệt mạng, trong đó có hai trẻ em.
Nhiều hành khách và thành viên phi hành đoàn cũng bị bỏng nặng và ngạt khói. Bộ Y tế Nga cho biết có 9 người đã phải nhập viện.
Với nỗ lực ngăn chặn dịch sởi lan rộng, chính phủ Đức đang lên kế hoạch siết chặt luật pháp đối với việc tiêm phòng cho trẻ em.
Trong đó có việc xử phạt nặng những cha mẹ từ chối tiêm phòng cho trẻ.
Bộ trưởng Y tế Đức đang đề xuất một đạo luật với.
Phạt lên tới 2.500 euro, tương đương với khoảng 60 triệu đồng, nếu như các bậc cha mẹ từ chối tiêm phòng cho con.
Chính phủ Đức muốn các trường mầm non phải báo cáo lại về những trường hợp phụ huynh không thể trình giấy chứng nhận của bác sĩ rằng con của họ đã tiêm chủng.
Những trẻ này sẽ không được tiếp nhận tại các trường mầm non. Bộ trưởng nói rằng ông muốn tiêu diệt bệnh sởi một cách triệt để.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.